Thái Lan. Trước đây, khoảng 10% số rùa xanh bị mắc cạn trên các bãi biển đã nuốt phải chất dẻo hoặc bị viêm nhiễm sau khi tiếp xúc với rác thải. Nhưng năm nay, khoảng 50% trường hợp có liên quan đến rác thải nhựa.
Còn đây là một buổi thu dọn rác thải của 500 tình nguyện viên tại Santo Domingo, một thành phố du lịch nổi tiếng của Cộng hòa Dominica. Ở đây, lượng rác thải nhiều đến mức sóng không thể đánh được vào bờ.
Trong 6 ngày vừa qua, chúng tôi đã thu gom được 60 tấn rác thải rắn. Số rác thải này chủ yếu đến từ thành phố Santo Domingo và tỉnh lân cận Monte Plata.
Có lẽ chúng ta sẽ còn thấy sốc hơn nữa trước những con số mà Liên Hợp Quốc vừa công bố nhân ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6 năm nay.
Hơn một nửa trong số 8 triệu tấn rác thải nhựa được đổ xuống các đại dương của thế giới mỗi năm là từ năm nước châu Á, trong đó có Trung Quốc.
Và một số nước ASEAN. Khoảng 300 triệu tấn nhựa được sản xuất mỗi năm.
Nhưng chỉ có 9% được tái chế sau khi sử dụng, phần lớn bị thải ra môi trường, chủ yếu là đại dương.
Số rác thải này hủy hoại 1 triệu con chim biển và 100.000 động vật biển có vú mỗi năm.
Ngoài ra, rác thải nhựa còn khiến các hệ sinh thái biển thiệt hại mỗi năm 8 tỷ đô la Mỹ.
Với tốc độ như vậy, hơn 13 tỷ tấn rác thải nhựa sẽ được thải vào môi trường.
Vào năm 2050 và vào thời điểm này, rác thải nhựa trong đại dương có thể nhiều hơn cả cá.
Cá đối là loại thực phẩm vô cùng phổ biến ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Theo Tổ chức Hòa bình Xanh, 60% cá đối tại quốc gia này có lượng lớn chất thải nhựa trong cơ thể.
Bên cạnh đó, có tới 170 loài sinh vật biển khác như chai, hến, cá trích, tôm hùm.
Cũng được phát hiện có chứa một lượng nhỏ chất thải nhựa.
Những mẩu nhựa độc hại này sẽ gây hại cho sức khỏe con người.
Loại độc này được kiểm chứng là có tiềm năng gây ra bệnh ung thư, đặc biệt là ảnh hưởng nghiêm trọng cho phụ nữ mang thai và trẻ nhỏ.
Hiện Hồng Kông Trung Quốc đang gặp phải vấn đề lớn về rác thải nhựa.
Cứ 1 mét vuông nước biển có tới 5.000 mẫu vật nhựa nhỏ. Con số này gấp gần 2,5 lần so với mức trung bình tại Mỹ.
Những mẩu nhựa nhỏ này là các mảnh vụn có chiều dài chưa đến 5 mm.
Còn với ngư dân và các tiểu thương buôn bán thủy hải sản, đây thực sự là vấn đề sống còn đối với bản thân họ và những người thân trong gia đình.
Biển rất rộng lớn và sẽ luôn tồn tại những thứ gì đó gây ô nhiễm.
The environmental problems have not improved. Vấn đề ô nhiễm môi trường nước vẫn chưa được cải thiện và nó ngày càng nghiêm trọng hơn. They've become more.
Bạn sẽ không bao giờ có thể ngừng lo lắng về nó được đâu.

Các nhà khoa học cảnh báo có khả năng cao là con người chúng ta vẫn đang uống phải chất thải nhựa mỗi ngày.
Tình trạng ô nhiễm trắng hay còn gọi là ô nhiễm rác thải nhựa là một trong những thách thức môi trường được đề cập nhiều nhất trong năm 2000.
Nhiều quốc gia đã bắt đầu áp dụng điều luật cấm sử dụng các sản phẩm nhựa một lần.
Chẳng hạn như tại Hàn Quốc, từ ngày 2 tháng 8 vừa qua, cốc và đồ nhựa dùng một lần không được phép sử dụng trong nhà hàng, quán ăn và quán cà phê.
Người bán chỉ cung cấp đồ này.
Khi khách mua hàng mang đi và nếu vi phạm sẽ bị phạt lên tới 1.800 đô la Mỹ.
Trung bình người dân Hàn Quốc tiêu thụ khoảng 414 túi ni lông một năm, cao hơn nhiều so với mức 198 túi của người dân các nước thuộc Liên minh châu Âu.
Bên cạnh đó, Bộ Tài nguyên Môi trường của Hàn Quốc quyết định bổ sung thêm 5 mặt hàng làm từ chất liệu nhựa vào danh mục những hàng hóa bị áp dụng cơ chế trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất.
Một khi bị liệt vào danh sách áp dụng cơ chế này.
Nhà sản xuất sẽ phải chi trả một khoản phí để hỗ trợ cho các công ty tái chế chất thải nhựa.
Bộ Môi trường cũng đang có kế hoạch xúc tiến phương án nâng tỷ lệ bắt buộc tái sử dụng túi ni lông hiện đang ở mức 66% lên 90% vào năm hai nghìn.
Mới đây nhất, Chile đã trở thành quốc gia Mỹ Latin đầu tiên cấm sử dụng túi ni lông tại tất cả các cơ sở kinh doanh thương mại trên cả nước.
Nếu cơ sở nào vi phạm sẽ phải nộp phạt tới.
nhiều nhà sản xuất đã trở thành quốc gia mỹ latin đầu tiên cấm sử dụng túi ni lông tại tất cả các cơ sở kinh doanh thương mại trên cả nước
Khoảng 5.000 tỷ túi ni lông đã được sử dụng trên thế giới mỗi năm. Không chỉ ban hành các chính sách hạn chế rác thải nhựa, điều mà các quốc gia quan tâm là giải pháp công nghệ để xử lý loại rác thải cứng đầu này.
Các nhà khoa học cũng đã tìm kiếm các giải pháp này từ lâu và mãi tới gần đây, một nhóm các nhà khoa học Anh và Mỹ mới có được bước đột phá.
Họ đã tìm ra một loại enzym có khả năng ăn các loại rác thải nhựa.
Nghiên cứu xuất phát từ một loại vi khuẩn tự nhiên có đặc tính tiêu hủy các loại nhựa nhiệt dẻo hay còn gọi là nhựa PET.
Chúng tôi nhận thấy rằng enzyme của vi khuẩn này khi được bổ sung axit amin đã thúc đẩy tốc độ tiêu hủy nhựa, trong khi nhựa thường phải mất đến 400 năm mới tiêu hủy, vi khuẩn có thể ăn chúng chỉ trong vài ngày.
Tuy nhiên, vẫn cần thêm thời gian để phát triển enzym ở quy mô công nghiệp.
Trong khi đó, một công ty của Chile có tên là Solubag vừa công bố một giải pháp khá độc đáo.
Trông chiếc túi này không khác gì với túi ni lông thông thường.
Chúng ta vẫn sử dụng thường ngày, nhưng chỉ một lúc sau khi được khuấy đều trong nước, túi đã tan ra.
Theo các nhà sáng chế, loại túi này không gây hại cho môi trường, thậm chí ngay cả môi trường chất lỏng mà nó vừa hòa tan.
Túi cũng không chứa những dẫn xuất từ dầu mỏ.
Chất liệu của túi gồm những thành phần đã được cơ quan chức năng kiểm nghiệm và đều thân thiện với môi trường. Mayor movimiento, más rápida la desolución.
Khi túi thấm nước, khí oxy trong nước sẽ xâm nhập vào chuỗi polymer, giải phóng khí hydro.
Do đó, những gì còn lại chỉ là carbon và một số thành tố khác đã được kiểm nghiệm an toàn.
Dự kiến tới đây, loại túi hòa tan trong nước sẽ được sản xuất quy mô lớn tại Chile và có thể là cả ở Mỹ.
Góp phần vào cuộc chiến với rác thải nhựa, các nhà thiết kế đồng hồ của Pháp lại muốn gửi đi thông điệp rằng.
Chúng ta có thể tái chế loại rác thải này bằng nhiều cách.
Mẫu đồng hồ này có tên gọi là Awex và được coi là đồng hồ chắc chắn nhất, thân thiện với môi trường nhất hiện nay.
Để tạo ra mẫu đồng hồ Awake, các nhà thiết kế đã sử dụng những nguyên liệu có sẵn từ rác thải kết hợp với công nghệ tái chế.
Viền đồng hồ và dây kim loại được làm từ thép không gỉ tái chế, trong khi phần dây đeo được làm bằng vải.
Từ cao su thiên nhiên hoặc từ rác thải nhựa thu gom được từ các vùng biển khu vực Đông Nam Á.
Và được xử lý bằng công nghệ Nhật Bản để biến thành hạt nhựa, rồi được dệt thành sợi ni lông.
Chúng tôi muốn gửi đi một thông điệp.
Có rất nhiều cách xử lý vật liệu hàng ngày thông minh hơn và chúng ta cần tôn trọng môi trường xung quanh.
Dự kiến mẫu đồng hồ thân thiện với môi trường này sẽ được bán trên thị trường trong tháng 11 tới với mức giá khoảng 349 đô la Mỹ.
Tuy nhiên, các nhà bảo vệ môi trường cho rằng giải pháp hiệu quả nhất trong cuộc chiến với rác thải là nâng cao ý thức của người dân.
Chẳng hạn như việc hạn chế sử dụng ống hút nhựa đang trở thành một xu thế.
Mỗi ngày tính riêng.
Tại thị trường Anh, các nhà hàng McDonald sử dụng tới 1,8 triệu ống hút.
Anh Darren Gross có thói quen bắt đầu một ngày làm việc bằng một ly cà phê hoặc một cốc sinh tố.
Nhưng điều đặc biệt là anh luôn mang theo một chiếc ống hút của riêng mình.
Daren cho rằng những việc đơn giản như vậy sẽ giúp bảo vệ môi trường hơn.
Là một người tiêu dùng, tôi cho rằng mình cần phải quan tâm đến những thay đổi bền vững và tích cực.
Việc các cửa hàng nhỏ không sử dụng ống hút nhựa là những bước.
Đi đầu tiên, thể hiện rằng họ lắng nghe khách hàng. Các doanh nghiệp lớn sẽ nhìn vào đó và việc họ tham gia vào chỉ còn là vấn đề thời gian.
Hiện làn sóng tẩy chay những sản phẩm nhựa dùng một lần như bông ngoái tai, ống hút, hộp đựng đồ ăn đang diễn ra khắp nơi.
Đại dương đang trở thành nơi chứa chất thải từ đất liền, trong khi đây vẫn là nguồn sinh kế trực tiếp và gián tiếp cho cả tỷ người.
Trước sự cấp thiết của việc phải bảo vệ môi trường trước sự xâm lấn của rác thải nhựa.
Theo Liên Hợp Quốc, 50 quốc gia trên thế giới đã đưa ra cam kết hành động để giảm ô nhiễm trắng.